Sức khỏe của huyền thoại bóng đá Pele tiếp tục được cải thiện, đặc biệt là tình trạng nhiễm trùng đường hô hấp.
Các dấu hiệu sinh tồn ổn định, tỉnh táo và không có biến chứng mới.
Đây là thông báo chính thức từ đội ngũ y tế chịu trách nhiệm cho cựu cầu thủ Brazil một tuần sau khi huyền thoại này nhập viện.
Huyền thoại Pele nhập viện tại Sao Paulo, Brazil để được các bác sĩ đánh giá lại phương pháp hóa trị mà ông đang áp dụng.
Kể từ sau cuộc phẫu thuật khối u kết thúc vào tháng 9 năm 2021.
Họ cũng cho biết ông bị nhiễm trùng đường hô hấp và đang phải điều trị bằng kháng sinh.
Gia đình Pele nói đây là hệ quả sau khi ông bị mắc COVID-19 cách đây 3 tuần.
Tình hình sức khỏe của Pele đã khiến cho nhiều người hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới lo lắng và cầu nguyện cho ông.
Pele là cầu thủ duy nhất trong lịch sử giành 3 chức vô địch World Cup vào năm 1958, 1962 và.